Tốc độ già hóa dân số nước ta đang diễn ra rất nhanh, kéo theo số lượng người cao tuổi chiếm tỷ lệ ngày càng cao.
Việc chăm sóc người cao tuổi vì vậy cần được chú trọng hơn để nâng cao chất lượng dân số và giảm gánh nặng về y tế.
Là một cán bộ về hưu, các con đều ở nước ngoài, nên tuổi già của cụ Nguyễn Thị Liệu, 73 tuổi, Hà Nội.
Chỉ biết trông cậy vào sự chăm sóc của nhân viên trung tâm chăm sóc người cao tuổi tại Đông Ngạc, Từ Liêm.
Cụ cho biết vì con ở xa nên những lúc đau yếu không biết trông cậy vào ai.
Bằng khoản lương hưu và tiền tiết kiệm của mình, cụ đăng ký vào viện dưỡng lão để có người chăm sóc thường xuyên.
Tuy nhiên, những người có điều kiện kinh tế để được tiếp cận các dịch vụ chăm sóc tại các viện dưỡng lão như cụ Nguyễn Thị Liệu không phải nhiều.
Nhất là trong hoàn cảnh số lượng người cao tuổi ngày càng tăng lên, trong khi các dịch vụ xã hội chăm sóc y tế lại chưa đáp ứng đủ.
Phần lớn những người cao tuổi hiện nay được chăm sóc tại gia đình bởi những người chưa được đào tạo hoặc phải tự chăm sóc cho mình.
Có một thực tế đáng lo ngại là các doanh nghiệp tư nhân lại không mấy mặn mà đầu tư vào loại hình dịch vụ này.
các doanh nghiệp tư nhân lại không mấy mặn mà đầu tư vào loại hiệu quả
Trong lĩnh vực này còn nhiều khó khăn. Thách thức của quá trình già hóa dân số hiện nay đã gây nên sự quá tải đối với các cơ sở hạ tầng, cơ sở chăm sóc sức khỏe người cao tuổi.
Việc khuyến khích nhân rộng mô hình nhà dưỡng lão tư nhân hoàn toàn phù hợp với bối cảnh và nhu cầu của xã hội để đối tượng người cao tuổi được chăm sóc và thụ hưởng lúc tuổi già.